Vâng thưa quý vị, hôm nay đầu tuần, thời tiết khu vực Bắc Bộ vẫn duy trì trạng thái nắng ráo.
Cục bộ có mưa vừa vài nơi nhưng không đáng kể, nhiệt độ cao nhất khoảng từ 32 đến 33 độ C.
Về đêm thì thời tiết sẽ mát mẻ và dễ chịu hơn rất nhiều với mức nhiệt khoảng từ 25 đến 26 độ C.
Không chỉ ở khu vực Bắc Bộ mà thời gian này mức nhiệt ở cả ba miền đều giảm đi đáng kể.
Nhưng quý vị vẫn cần phải che chắn, bôi kem chống nắng khi đi ra đường nếu thực sự cần thiết.
Bởi vì chỉ số tia UV vẫn ở mức cao như các thành phố Hải Phòng, Đà Nẵng, Hội An đã chạm mức 9.
Bên cạnh đó thì các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế do áp cao cận nhiệt đới có xu hướng.
Quay trở lại phía Tây và mở rộng ra phía Nam nên khu vực này sẽ có mưa rào và dông.
Mưa chủ yếu tập trung vào chiều và tối.